Từ tháng 10 đến nay, qua công tác bảo vệ an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Lực lượng công an đã phát hiện một phần mềm gián điệp được các đối tượng sử dụng nhằm lừa đảo trộm cắp.
Chiếm đoạt tài sản của người dùng điện thoại hệ điều hành Android.
Phần mềm gián điệp này được các đối tượng ngụy tạo giả danh ứng dụng điện thoại mang tên Bộ Công an.
Nếu người dùng cài đặt ứng dụng này trên điện thoại sẽ bị chiếm quyền điều khiển toàn bộ điện thoại.
Bằng thủ đoạn gọi điện đe dọa ép nạn nhân cài đặt phần mềm này.
Các đối tượng đã đánh cắp thông tin cá nhân, tài khoản và mật khẩu ngân hàng.
Sau đó chiếm đoạt tiền hoặc tống tiền các nạn nhân.
Qua điều tra, lực lượng công an đã phát hiện có hàng chục bị hại tại các tỉnh thành phố trên cả nước.
Bị các đối tượng trộm cắp chiếm đoạt hàng trăm tỷ đồng trong tài khoản ngân hàng.
Bộ Công an khuyến cáo đến người dân về thủ đoạn nguy hiểm này của các đối tượng.
Đồng thời khẳng định đây là hoạt động mạo danh Bộ Công an với mục đích lừa đảo trộm cắp, chiếm đoạt tài sản của người dùng phần mềm điện thoại Android.